Những ngày vừa qua, nắng nóng kéo dài xảy ra trên diện rộng đã làm cho hàng trăm hecta lúa cùng với cây trồng ở Hà Tĩnh bị khô hạn.
Hiện nay chính quyền địa phương cùng với nhân dân nơi đây đang nỗ lực khắc phục chống hạn hán nhằm khôi phục sản xuất, bảo đảm cuộc sống và sản xuất cho người dân.
Tính đến thời điểm này, Hà Tĩnh đã gieo cấy được trên 44 ha lúa hẻ thu, đạt 99,26% kế hoạch.
Nắng nóng đã làm 800 hectare lúa bị hạn cục bộ ở các địa phương, trong đó thành phố Hà Tĩnh, huyện Lộc Hà, Kỳ Anh, Cẩm Xuyên là những địa phương có diện tích khô hạn nhiều.
Không chỉ cây lúa bị khô hạn mà các loại cây trồng khác cũng đang khô héo. Và tình hình đến thời điểm này thì cơ bản ổn định, chỉ có khoảng.
Cái triều cường, ví dụ như chiều thời điểm hiện nay thì không thể không bơm được vì nước triều cường nó xuống thì không thể bơm được. Đấy, thì do đó cho nên cũng khó khăn. Những ngày là thời tiết là rất nắng nóng mà cả thôn thì kết hợp hôm nay là kết hợp với phụ nữ là tổ chức là tưới cây. Hôm nay là 4 ngày rồi, một ngày là hai lần, cả sáng cả chiều. Trước tình hình trên, tỉnh Hà Tĩnh yêu cầu các huyện, thị xã cùng với nhân dân làm thủy lợi nội đồng, tiết kiệm nước tưới, tổ chức khắc phục chống hạn.